Đề xuất tăng thuế giá trị gia tăng VAT từ 10 lên 12% của Bộ Tài chính mới đây đang nhận được những phản hồi không mấy tích cực từ cả người dân và doanh nghiệp.
Trong bối cảnh thu nhập không tăng, việc tăng thuế sẽ tác động trực tiếp tới tiêu dùng và cuộc sống của người dân.
Nhiều ý kiến cho rằng sức mua chắc chắn sẽ giảm khi thuế tăng, do đó mục tiêu tăng thu của Bộ Tài chính chưa chắc đã đáp ứng được mà còn có thể ảnh hưởng không tích cực đến sản xuất và kinh doanh.
Nếu thuế giá trị gia tăng VAT tăng lên 2%, tất cả các mặt hàng trong siêu thị này đều sẽ tăng theo.
Từ gói tăm đến kg gạo cũng tăng từ 400 đến 600 đồng.
Tính từ mặt hàng thì không nhiều, nhưng cứ mỗi thứ lại tăng thêm vài trăm hay vài nghìn thì những hóa đơn như thế này cũng tiêu tốn túi tiền của người tiêu dùng đáng kể.
Theo tôi thì với cái mức VAT mà tăng lên như thế thì là hơi vô lý.
Vì mức lương của tất cả cán bộ công nhân viên chưa được tăng.
Thế thành ra là theo tôi thì cứ giữ được giá bình ổn là tốt nhất.
Theo người quản lý của siêu thị Fivimart, nếu thuế tăng thì không chỉ người tiêu dùng thiệt thòi mà các nhà bán lẻ, mặc dù về lý thuyết không chịu thiệt thòi vì chỉ thu hộ thuế VAT cho nhà nước.
Nhưng trên thực tế, kinh doanh sẽ ảnh hưởng vì theo quy luật, khi giá bán tăng thì sức mua sẽ giảm.
Sức mua giảm xuống thì sẽ ảnh hưởng đến cái nền kinh tế và.
Duy trì cái sản xuất.
Mình tăng một cái này, mình được một nhưng mình sẽ mất đi rất là nhiều.
Cái đó là những cái mà cần phải cân nhắc rất là kỹ.
Thuế giá trị gia tăng, theo các chuyên gia là sắc thuế dễ thực hiện nhất.
Vì thuế này thể hiện ngay trên hóa đơn bán hàng, chứ không khó xác định doanh thu chi phí như các loại thuế khác.
Tuy nhiên, đây là sắc thuế đánh vào tất cả các đối tượng và không có tác dụng hỗ trợ người nghèo.
Bên cạnh đó, thuế tăng cũng ảnh hưởng đến sức mua.
Tác động ngược trở lại với.
Doanh nghiệp, giảm sức cạnh tranh của doanh nghiệp.
Chúng ta cần phải có một lộ trình dài hơi chứ không phải là ngay tại thời điểm hiện tại chúng ta đưa ra mà đến năm 2019 đã bắt đầu áp dụng.
Thì điều đấy nó dẫn đến cái sự bất ổn về mặt mục tiêu của doanh nghiệp nói chung và cái kế hoạch hoạt động sản xuất kinh doanh của các doanh nghiệp.
Một vấn đề đáng nói nữa là trong lúc kinh tế còn đang có rất nhiều khó khăn.
Câu chuyện kích cầu tiêu dùng, hỗ trợ doanh nghiệp sản xuất kinh doanh được nói đến thường xuyên.
Được đưa ra tại nhiều cuộc hội thảo và diễn đàn, thì đề xuất tăng thuế VAT từ 10% hiện nay lên 12% của Bộ Tài chính dường như đang gây ra mâu thuẫn.